Trong hướng dẫn tạm thời sử dụng y dược cổ truyền để phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế lưu ý không được xông trực tiếp tinh dầu sả, chanh, bạc hà, bưởi vào người.
Không xông tinh dầu trong phòng ngủ có trẻ em dưới 30 tháng tuổi, trẻ em có tiền sử co giật.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký quyết định ban hành tài liệu chuyên môn hướng dẫn tạm thời sử dụng y dược học cổ truyền để phòng chống dịch COVID-19.
Theo Bộ Y tế, tài liệu này sẽ được áp dụng cho tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Chủ động ứng dụng y học cổ truyền vào phòng chống dịch COVID-19.
Tại quyết định, Bộ Y tế yêu cầu giám đốc các bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế, giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố và thủ trưởng y tế các bộ ngành căn cứ vào các nguồn lực.
Cùng tình hình thực tiễn tại địa phương, đơn vị để chủ động ứng dụng.
Y dược cổ truyền trong phòng chống dịch.
Hướng dẫn của Bộ Y tế nêu rõ, nguyên tắc chung sử dụng y dược cổ truyền để phòng và điều trị COVID-19 như sau.
Về phòng bệnh, dùng các phương pháp y dược cổ truyền để bồi bổ chính khí, nâng cao thể trạng.
Chú ý tuân thủ quy định về phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Về điều trị, căn cứ vào chẩn đoán, bệnh chứng luận trị và thể chất.
Tình trạng cụ thể của người bệnh. Điều trị càng sớm càng tốt, chú trọng vị trí bệnh và chứng hậu chủ yếu đối với từng giai đoạn của bệnh.
Bên cạnh đó, theo sát các diễn biến bất thường của bệnh, tùy từng tình trạng bệnh lý và giai đoạn của người bệnh.
Thầy thuốc kê đơn gia giảm thành phần, khối lượng các vị thuốc cổ truyền phù hợp với lý pháp phương dược và tính chất truyền bệnh của y học cổ truyền.
Trường hợp kết hợp với y học hiện đại, tham khảo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bằng y học hiện đại của Bộ Y tế.
Đồng thời có kế hoạch điều trị, theo dõi và dự phòng hợp lý.
Bộ Y tế lưu ý hướng dẫn này không áp dụng đối với trẻ em.
Riêng đối với phụ nữ mang thai, trong quá trình điều trị cần chú ý những thay đổi sinh lý khi mang thai.
Không được xông trực tiếp tinh dầu sả, chanh, bạc hà, bưởi, tràm vào người.
Theo y học cổ truyền, tác nhân gây bệnh xâm nhập vào cơ thể qua đường hô hấp trên.
Giai đoạn đầu tập trung chủ yếu ở vùng mũi họng.
Sử dụng một số phương pháp y học cổ truyền kết hợp với các phương pháp phòng bệnh khác.
theo quy định để hạn chế lây nhiễm và phòng ngừa bệnh.
Khi không dùng thuốc thì tập thở.
Thở bụng theo nhịp điệu êm nhẹ đều, chậm, sâu, dài.
Thở ngực theo nhịp điệu.

Và hít vào ngực nở, bụng lép, thở ra ngực lép, bụng hơi phồng.
Tự xoa bóp toàn thân.
Tập hàng ngày 10 đến 15 phút một lần.
Đến 3 lần một ngày vào buổi sáng, chiều, tối.
Ngồi xếp bằng, hoa sen, trên ghế, lưng thẳng, mặt nhìn thẳng.
Sắt nóng hai lòng bàn tay với nhau.
Và dùng hai tay xoa bóp.

Cơ thể, làm từ trên xuống dưới theo hướng dẫn.
Khi dùng thuốc. Nếu thuốc dùng ngoài thì xông phòng ở, nơi làm việc.
thì dùng các loại thuốc tinh dầu có tác dụng.
Phương hương hóa thấp.
Lá bưởi, kinh giới.

Có thể dùng một loại dược liệu hoặc phối hợp nhiều loại dược liệu.
Mỗi loại từ 200 đến 400 gram, tùy theo diện tích phòng.
Cho dược liệu vào nồi, đổ nước ngập dược liệu, đậy nắp nồi, đun sôi lăn tăn.
Mở nắp để hơi nước bão hòa tinh dầu khuếch tán ra không gian phòng.
Tiếp tục đun sôi nhỏ thêm 30 phút.
Đóng cửa phòng khoảng 20 phút.
Ngày làm như vậy hai lần sáng và chiều.
Đồng thời tổ chức triển khai hướng dẫn tạm thời sử dụng y dược cổ truyền để phòng chống dịch COVID-19.
Kết hợp y dược cổ truyền với y dược hiện đại trong phòng và điều trị.
Hoặc có thể sử dụng tinh dầu hoắc hương, sả, chanh, bạc hà, hương nhu, bưởi, tràm, quế.
Đã được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành.
Theo đó, tùy theo diện tích phòng.
Từ 10 đến 40 mét vuông, lấy lượng tinh dầu phù hợp 2 đến 4 ml.
Hòa tan tinh dầu trong ethanol 70.
Lắc đều, cho vào bình xịt phun sương.
Xịt quanh phòng, đóng cửa phòng khoảng 20 phút.
Ngày xịt từ 2.
đến 3 lần.
Đối với phương pháp này, Bộ Y tế lưu ý.
Không được xông trực tiếp vào người.
Không xông tinh dầu trong phòng ngủ có trẻ em dưới 30 tháng tuổi.
Trẻ em có tiền sử co giật do sốt cao, động kinh.
Người có dị ứng với tinh dầu.
Để phòng bệnh bằng y học cổ truyền.
Có thể sử dụng dung dịch có nguồn gốc từ dược liệu.
Có tác dụng tuyên phế lợi họng.
Thuốc cổ truyền để súc họng, xịt mũi họng, xông mũi họng.
Nhằm làm sạch đường hô hấp trên.
Hoặc lựa chọn sử dụng một số dược liệu.
Thuốc cổ truyền nhằm bồi bổ chính khí.
Nâng cao thể trạng.
Hoài sơn, trần bì, hoàng kỳ, bạch linh, bạch biển đậu, đảng sâm, thái tử sâm, ý dĩ nhân, cam thảo.
Bộ Y tế lưu ý.
Người có bệnh lý nền cần tuân theo tư vấn và chỉ định của thầy thuốc.
Với những người có thể trạng béo, bệu.
Thì phải dùng kiện tỳ trừ thấp.
Tinh dầu thiên nhiên là tinh dầu như thế nào?
Đó là một loại chất lỏng có chứa các hợp chất thơm có tính dễ bay hơi.
Được chiết xuất từ các bộ phận của thực vật.
Hầu như mọi bộ phận của thực vật đều có thể chiết xuất được tinh dầu.
Phổ biến nhất là hoa, lá, vỏ cây, vỏ quả, thân cây, rễ.
Đại đa số tinh dầu đều trong suốt, tức là không có màu.
Tuy nhiên, một số loại tinh dầu lại có màu hổ phách, màu vàng.
Như.
Tinh dầu sả chanh.
Tinh dầu hoắc hương.
Tinh dầu cam ngọt.
Vai trò của tinh dầu thiên nhiên trong việc ngăn ngừa virus corona đã được khoa học chứng minh.
Nhiều nghiên cứu đã cho thấy tác dụng đáng kinh ngạc của tinh dầu trong việc diệt trùng khử khuẩn.
Mới đây, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang cho nghiên cứu về việc dùng tinh dầu tràm.
Để tăng hiệu quả của khẩu trang trong việc có thể ngăn ngừa dịch cúm do virus corona.
Do đó, bên cạnh khẩu trang hay nước rửa tay khô.
Các chế phẩm từ tinh dầu cũng đem lại những hiệu quả nhất định trong việc phòng chống vi khuẩn, virus từ môi trường bên ngoài.
Top các loại tinh dầu có tính khử trùng diệt khuẩn cao mà bạn nên sử dụng là.
Tinh dầu tràm.
Là thành phần thường gặp trong các sản phẩm làm đẹp dành cho chị em phụ nữ.
Theo các nhà khoa học, ngoài hương thơm dễ chịu, tinh dầu tràm còn chứa hoạt chất.
Terpineol có tác dụng kháng khuẩn.
Chất này có thể ức chế một số loại virus.
Ngoài ra hoạt chất.
Chiết xuất từ tinh dầu tràm.
Có tác dụng sát khuẩn nhẹ.
Tinh dầu sả chanh.
Không như nhiều người lầm tưởng thì.
Tinh dầu sả chanh được chiết xuất từ lá.
Và thân cây sả chanh.
Loại thảo dược thuộc họ cỏ.
Tinh chất từ cây sả.
Chứa rất nhiều loại vitamin A, B.

Ngoài ra còn một số loại khoáng chất.

Với các thành phần này.
mà tinh dầu sả chanh mang đến rất nhiều công dụng khác nhau cho sức khỏe, môi trường sống.

Hàm lượng citra cao trong tinh dầu này.
có khả năng kháng khuẩn kháng nấm cực kì mạnh

Tinh dầu hoa oải hương có tính sát khuẩn, khử trùng, khử mùi, giúp không gian trong ngôi nhà của bạn luôn tươi mát, trong lành và an toàn.
Bạn có thể sử dụng các chế phẩm từ hoa oải hương để đặt treo trong tủ quần áo, trên xe ô tô, hòa lẫn với nước để làm dung dịch vệ sinh, hoặc sử dụng kèm với máy xông tinh dầu để khuếch tán vào không khí.
Tinh dầu cam.
Tinh dầu cam hay còn được gọi là tinh dầu cam ngọt, được chiết xuất từ vỏ của quả cam.
Phương pháp thường được sử dụng là ép lạnh. Nó đóng vai trò như một bài thuốc hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch, chống trầm cảm, cảm cúm, cảm lạnh.
Hiện người ta đã xác định được hàng trăm hợp chất có mặt trong tinh dầu cam. Tuy nhiên, nhóm terpene và limonene là có hàm lượng vượt trội nhất.
Limonene, một trong những thành phần chính của tinh dầu cam.
Có khả năng chống lại quá trình stress oxy hóa một cách mạnh mẽ.
Thông tin trên được chúng tôi tổng hợp từ Bộ Y tế và các nguồn tin đáng tin cậy.
Mọi người lưu ý, chọn lọc thông tin, tự trang bị cho mình những kiến thức căn bản là việc cần thiết cho mỗi người trong chúng ta ở trong mùa dịch bệnh này.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.